Trận Tổ quốc Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng Tòa Tổng Giám mục Huế, các linh mục, tu sĩ cùng bà con giáo dân một mùa Giáng sinh an lành vui vẻ và đón nhận năm mới 2021 tràn đầy hồng ân Thiên Chúa.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Tổng giáo phận Huế cũng như các giáo phận khác trong cả nước tiếp tục phát triển để đem lại cuộc sống an lành, không chỉ riêng cho giáo dân, cho đồng bào Công giáo mà cho nhân dân cả nước, đóng góp những công việc có ý nghĩa, thiết thực để mang lại hạnh phúc cho nhân dân.
Hoạt động của giáo hội cũng như của Tòa Tổng Giám mục sẽ góp phần củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc theo đúng chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Tổng Giám mục Nguyễn Chí Linh xúc động bày tỏ sự quan tâm đặc biệt của Đảng và Nhà nước đối với Giáo hội Công giáo nói chung và Tổng giáo phận Huế nói riêng, đồng thời nhấn mạnh giáo hội sẽ có những cố gắng để cộng tác xây dựng một xã hội an bình, phát triển như tất cả mọi người Công giáo Việt Nam mong muốn.
Trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Chủ tịch.
Hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và tặng quà đồng chí Thiếu tá Phạm Văn Ngữ, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, và thăm mẹ Việt Nam anh hùng Phan Thị Thau, có chồng và con là liệt sĩ.
Tại Lâm Đồng, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ thăm chúc mừng Giáng sinh tại Tòa Giám mục Đà Lạt và Hội Thánh Tin lành Việt Nam của tỉnh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Phó Thủ tướng tin tưởng và mong muốn các vị linh mục chức sắc và tín đồ các tôn giáo.
Chấp hành tốt chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, đoàn kết và chung tay cùng địa phương thực hiện tốt các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước, góp phần vào công cuộc xây dựng quê hương, đất nước ngày càng giàu đẹp.
Đến thăm chúc mừng Tòa Tổng Giám mục Hà Nội nhân dịp lễ Giáng sinh 2020 và chuẩn bị chào đón năm mới 2021.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đánh giá cao những hoạt động, đóng góp tích cực của Tổng giáo phận Hà Nội.
cũng như đồng bào Công giáo thủ đô trong năm 2020 vừa qua.
Bí thư Thành ủy Hà Nội mong muốn các vị linh mục, tu sĩ và đồng bào Công giáo tiếp tục đồng hành, tham gia tích cực vào các phong trào thi đua.
Và góp phần cùng Đảng bộ, chính quyền, nhân dân thủ đô thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ đề ra.
Đến dự hội nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 3 khóa 9, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã khẳng định.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam từ trung ương đến cơ sở đã tích cực tham gia xây dựng Đảng, nhà nước, đẩy mạnh tuyên truyền.
Tăng cường nắm tình hình nhân dân trong quá trình tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp, tham gia góp ý vào dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Cùng với nhiệm vụ đẩy mạnh tuyên truyền, vận động toàn dân, chủ động tích cực phòng chống dịch bệnh COVID-19, phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị Mặt trận Tổ quốc thực hiện tốt vai trò chủ trì, phối hợp giữa các tổ chức thành viên trong việc thực hiện giám sát.
Phản biện xã hội, phát huy vai trò to lớn của nhân dân trong tham gia phòng chống tham nhũng, lãng phí, kiên quyết đấu tranh với các quan điểm sai trái.
Phản động, cơ hội chính trị, phá hoại, chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc, nâng cao chất lượng tập hợp ý kiến nhân dân phản ánh với Đảng, Nhà nước.
Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2020, triển khai công tác năm 2021.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự hội nghị.
Trong năm nay, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai có hiệu quả chỉ thị, mệnh lệnh công tác về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Qua đó tình hình an ninh trật tự tiếp tục được giữ vững, ổn định.
Năm tới, công tác an ninh trật tự an toàn xã hội sẽ càng được đặc biệt chú trọng, bảo đảm tuyệt đối cho các sự kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng nhân dân các cấp cũng như phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chiều nay, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị công bố các quyết định về công tác cán bộ.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội chủ trì hội nghị.
Ngày 16 tháng 12 và ngày 21 tháng 12 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ký các quyết định phê chuẩn kết quả bầu bổ sung 5 Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Nhiệm kỳ 2016-2021, 5 đồng chí giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nhiệm kỳ 2016-2021 gồm Nguyễn Trọng Đông, Hà Minh.
Hải, Nguyễn Mạnh Quyền, Chử Xuân Dũng, Dương Đức Tuấn.
Năm đồng chí trên đã trúng cử chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nhiệm kỳ 2016-2021 với số phiếu cao tại kỳ họp thứ 18 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15.
Diễn ra từ ngày bảy đến ngày 9 tháng 12 năm 2020.
Tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ đã trao quyết định cho 5 Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố. Thưa quý vị, phối hợp chặt chẽ và đồng bộ giữa các cơ quan kiểm tra, thanh tra, kiểm toán, điều tra, truy tố, xét xử và các cơ quan quản lý nhà nước, mặt trận Tổ quốc.

hội nghị bí thư thành ủy vương đình huệ thừa ủy quyền của thủ tịch ủy ban nhân dân tp hà nội khóa mười năm

Đi cùng với đó, các địa phương cũng xây dựng quy chế phối hợp giữa Ủy ban kiểm tra với các ban đảng.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân, cơ quan khối nội chính, Đảng ủy khối công an quân sự.
Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội, tạo sự đồng bộ trong công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.

Đạt hiệu quả cao hơn thì điều cần nhất là phải thống nhất nhận thức đây là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Chúng ta có hệ thống chính trị và công tác kiểm tra giám sát không phải chỉ riêng của cơ quan kiểm tra.
Mà đây là cả hệ thống chính trị chúng ta cùng phải chung tay vào cuộc thì mới thực hiện thành công được cái công tác kiểm tra, giám sát.
Vì vậy thì cái sự phối hợp giữa mặt trận đoàn thể với các cơ quan trong hệ thống chính trị dưới sự lãnh đạo của cấp ủy Đảng.
Sự thực thi trực tiếp của Ủy ban kiểm tra các cấp là việc rất quan trọng để dẫn đến cái sự thành công của công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật Đảng của chúng ta.
Tăng cường phối hợp giữa các cơ quan sẽ góp phần đổi mới phương pháp, kỹ năng, quy trình công tác kiểm tra, giám sát kỷ luật Đảng.
Bảo đảm khách quan, dân chủ, đồng bộ, thống nhất, chặt chẽ và có tính khả thi cao.
Chuyển sang các thông tin về kinh tế.
Thưa quý vị, nhờ sự phục hồi tích cực kể từ quý 3 vừa qua, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam dự báo.
Xuất khẩu thủy sản năm 2020 có thể đạt vào khoảng 8,58 tỷ đô la Mỹ. Thị trường sẽ có nhiều triển vọng hơn trong năm tới, năm 2021.
Ngành tôm là điểm sáng khi xuất khẩu ổn định, hiện xuất khẩu đạt khoảng 3,8 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 14,5% so với cùng.
Kỳ là sự bứt phá ngoạn mục trong tình hình thị trường toàn cầu bị giảm sút nghiêm trọng.
Sở dĩ đạt kết quả như vậy bởi doanh nghiệp chủ động chuyển hướng xuất khẩu tôm vào hệ thống siêu thị, kênh phân phối lớn.
Trong khi các nhà hàng, hệ thống thực phẩm toàn cầu bị tạm dừng hoạt động bởi dịch bệnh.
Nhờ có lợi thế nguyên liệu dồi dào, khả năng chế biến mà tôm Việt Nam đã được thị trường chấp nhận. Xuất khẩu hải sản cũng có sự tăng trưởng ấn.
Tượng những tháng cuối năm có thể đạt gần 3,2 tỷ đô la Mỹ, duy trì được thị trường Nhật Bản, Mỹ, Hàn Quốc.
Năm nay, xuất khẩu cá tra ước chỉ đạt khoảng 1,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 23% so với cùng kỳ bởi nhiều thị trường lớn ngừng giảm nhập khẩu.
Thị trường dự báo sẽ còn khó khăn bởi dịch bệnh, buộc các doanh nghiệp trong ngành phải nỗ lực linh hoạt thị trường, sản phẩm.
Kịp thời tận dụng các cơ hội từ thị trường.
Thị trường năm nay tuy có nhiều khởi sắc, thế nhưng xuất khẩu hàng hóa của nước ta sang Mỹ có thể sẽ gặp nhiều khó khăn trong thời gian tới.
Mới đây, Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã đưa ra thông báo chuẩn bị tiếp tục áp thuế lên hàng hóa của Việt Nam dựa trên cáo buộc Việt Nam định giá thấp tiền đồng.
Phía cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ đã khởi xướng điều tra về việc định giá thấp đồng nội tệ và hoạt động xuất khẩu gỗ của Việt Nam.
Tuy nhiên, rất nhiều hiệp hội, tổ chức, doanh nghiệp và các cá nhân có uy tín trong chính giới.
Cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ đã lên tiếng mạnh mẽ phản đối việc điều tra và ý định áp thuế đối với hàng hóa Việt Nam.
Bởi điều này hoàn toàn đi ngược lợi ích của quốc gia, doanh nghiệp và người dân hai nước, khiến các doanh nghiệp không còn yên tâm khi làm ăn với các doanh nghiệp nước bạn.
Hiện Bộ Công Thương đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ cập nhật tình hình và kiến nghị phương án tổng thể để xử lý vụ việc.
Nằm trong khuôn khổ chương trình Quốc gia sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức giải thưởng sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất năm 2020.
Trong bối cảnh các sản phẩm được dán nhãn năng lượng ngày càng phổ biến trên thị trường, chiếm được niềm tin của người tiêu dùng, Bộ Công Thương tổ chức giải thưởng sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất năm 2020.
Đây là một trong nhiều hoạt động truyền thông của chương trình quốc gia về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả giai đoạn 3, 54 sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất năm 2020 đã được ban tổ chức công nhận.
Với mỗi giải thưởng đạt giải, Bộ Công Thương sẽ cấp chứng nhận sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất và một mã QR để phân biệt với các sản phẩm tiết kiệm năng lượng thông thường trên thị trường.
Nhãn hiệu suất năng lượng cao nhất sẽ kèm theo mã QR được dán trên bề mặt sản phẩm, giúp người tiêu dùng dễ dàng nhận diện, tra cứu thông tin sản phẩm bằng các thiết bị di động.
Chuyển sang một số thông tin thời sự quan trọng khác.
Thưa quý vị, sau hơn một tuần xét xử vụ án sai phạm liên quan đến việc bán quyền thu phí đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành tuyên án đối với 20 bị cáo.
Hội đồng xét xử khẳng định 20 bị cáo vì động cơ cá nhân.
Đã cố ý làm trái quy định về quản lý tài sản nhà nước, gây thất thoát số tiền lớn, làm mất lòng tin trong nhân dân.
Tòa cho rằng bị cáo Đinh La Thăng đã vi phạm nhiều quy định pháp luật, tạo điều kiện để Đinh Ngọc Hệ, tức Út Trọc, thực hiện hành vi gian dối, chiếm đoạt tài sản.
Buộc Đinh La Thăng phải chịu trách nhiệm chính trong vụ án, tuyên phạt 10 năm tù về tội vi phạm quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tổng hợp với bản án trước là 30 năm tù.
Cựu Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường nhận án 4 năm 6 tháng tù, bị cáo Đinh Ngọc Hệ nhận án chung thân.
Hôm nay, UBND thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cho biết đã có quyết định cách chức Phó Chủ tịch UBND phường 5 đối với ông Hoàng Viết Cương do vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước đó vào cuối tháng 11, Thành ủy Đông Hà đã quyết định cách chức đảng ủy viên đối với ông Cương.
Ngày 15 tháng 8, ông Hoàng Viết Cương khi đang cách ly phòng dịch COVID-19 tại Trung tâm Y tế thành phố Đông Hà thì nhận được bánh sinh nhật gửi vào.
Cùng ngày, ông Cương đã gọi vợ là bệnh nhân số 904 mắc COVID-19 đang cách ly ở cạnh đó sang phòng để chụp ảnh.
Những bức ảnh này đã xuất hiện trên mạng xã hội và bị dư luận lên án vì không tuân thủ quy tắc phòng dịch.
Một ngày sau đó, ông Cương vẫn đem đồ ăn sang cho vợ và bị nhân viên ở khu cách ly nhắc nhở.
Xin được tiếp tục thông tin về vụ việc xây dựng.
Không phép gần 500 căn nhà tại tỉnh Đồng Nai.
Chiều nay, UBND tỉnh đã xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty cổ phần đầu tư LDG với số tiền phạt hơn 6,3 tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư LDG đã chiếm đất để sử dụng trên thực địa mà chưa có hoàn thành các thủ tục giao đất và cho thuê đất.
Thời điểm vi phạm từ tháng 11 năm 2018 đến tháng 8 năm 2020, với tổng diện tích là hơn.

Công ty LDG bị phạt hành chính 540 triệu đồng và buộc tiếp tục thực hiện thủ tục giao đất, thuê đất theo quy định.
Đối với trường hợp sử dụng đất khi chưa thực hiện thủ tục giao đất, cho thuê đất và nộp lại số tiền thu lợi bất hợp pháp là hơn 5,7 tỷ đồng.
Hiện dư luận tại địa phương cho rằng ngoài xử lý nghiêm chủ đầu tư, cơ quan chức năng cần làm rõ để xác định việc có hay không.
Thông tin vì một lợi ích nào đó dẫn đến sự tiếp tay, bao che của cá nhân tại cơ quan quản lý nhà nước từ ba cấp xã, huyện và tỉnh.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục theo dõi và thông tin đến quý vị khán giả những vấn đề có liên quan đến dự án nêu trên.
Ngày hôm nay, cơ quan chức năng đã bắt giữ một lô hàng 93 kg nghi là sừng tê giác tại một kho hàng ở khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hồ Chí Minh.
Lô hàng này có nguồn gốc di chuyển từ châu Phi quá cảnh về Việt Nam để đi đến một số nước trong khu vực Đông Nam Á.
Theo thị trường chợ đen, nếu kết quả giám định 93 kg này là sừng tê giác.
Thì lô hàng này trị giá vào khoảng 40 tỷ đồng.
Sừng tê giác là hàng cấm nhập khẩu, nằm trong danh mục các loài động vật hoang dã cần được bảo vệ.
Được đưa vào Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật thực vật hoang dã nguy cấp.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, cho tới hết ngày mai, Nam Trung Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long sẽ có mưa.
Có nơi mưa to và rông. Vì vậy, các địa phương này cần chủ động bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt.
Tổng cục Thủy lợi đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố, các ban quản lý dự án, công trình thủy lợi.
Tăng cường theo dõi chặt chẽ dự báo mưa lũ, ngập lụt, khuyến cáo vận hành hồ chứa của các cơ quan dự báo chuyên ngành.
Kiểm tra giả soát tình trạng an toàn cho các công trình thủy lợi, nhất là các hồ chứa đã xảy ra sự cố trong các đợt mưa lũ vừa qua.
Sẵn sàng kịch bản điều tiết hồ chứa, tránh gây lụt ở hạ du và tích nước phục vụ sản xuất nông nghiệp dân sinh.
Thưa quý vị, vào tối qua ngày 21 tháng 12, những ngày phim Việt Nam tại Liên bang Nga đã chính thức được khai mạc tại thủ đô Moscow.
Sự kiện này do Bộ Văn hóa Liên bang Nga, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch của Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga phối hợp tổ chức.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 khiến nhiều chương trình, kế hoạch bị hoãn, buổi khai mạc những ngày phim Việt Nam tại Liên bang Nga.
Có thể diễn ra được xem là nhờ sự nỗ lực, hỗ trợ và sự phối hợp sát sao của các cơ quan hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
Trong những năm gần đây, hợp tác văn hóa giữa Việt Nam và Liên bang Nga phát triển tích cực.
Những ngày phim Việt Nam tại Liên bang Nga sẽ tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực văn hóa nói chung và điện ảnh nói riêng.
Để hiểu rõ, để biết nhiều từ nữa.
Những ngày phim Việt Nam tại Liên bang Nga diễn ra từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 12, trình chiếu 5 bộ phim đạt các giải thưởng điện ảnh trong và ngoài nước.
Phim được chiếu với âm thanh, ngôn ngữ gốc kèm phụ đề tiếng Việt và tiếng Anh.
Ngay sau lễ khai mạc, bộ phim Hạnh phúc của mẹ của đạo diễn Phạm Huỳnh Đông sản xuất năm 2019 đã được trình chiếu.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, ngày 22 tháng 12, kỷ niệm 76 năm.
Ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, chúng ta cùng đến với câu chuyện đầy gian khổ nhưng rất đỗi tự hào.
Về những người lính biên phòng tại miền núi tỉnh Sơn La.
Nhiều năm qua, trên các bản làng vùng biên của tỉnh Sơn La đã tồn tại những lớp học đặc biệt của những thầy giáo mang quân hàm xanh.
Những lớp học do Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La tổ chức nhằm xóa mù chữ và phổ cập kiến thức cho đối tượng là bà con, đồng bào vùng biên.
Trong khoảng thời gian 2 tiếng mỗi tối.
Giữa bốn bề núi rừng lại vang lên tiếng ea tập đánh vần.
Những đôi tay chai sạn vốn chỉ quen làm nương rẫy, nay lại vụng về tập cầm bút, viết chữ.
Các học viên hầu hết đã qua tuổi đến trường, nhưng tất cả đều có chung một mục đích, đó là học cái chữ.
Tôi rất vui khi có thầy bộ đội biên phòng lên dạy học.
Do chúng tôi không biết chữ nên đi học chữ để biết làm ăn, để cuộc sống bớt khó khăn hơn.
Rất cảm ơn các thầy bộ đội biên phòng.
Đối với địa bàn xã Mường Lạn.
Là một xã đặc biệt khó khăn thì tình trạng mù chữ và tái mù chữ cũng tương đối lớn.
Chính vì vậy mà trong thời gian qua thì đơn vị đã phối hợp với phòng giáo dục huyện Sốp Cộp.
Tổ chức được 5 lớp xóa mù chữ.
Do lớp học mở ở các bản vùng cao, điều kiện giao thông đi lại còn khó khăn.
Nên các cán bộ biên phòng đã trở thành những thầy giáo cắm bản.
Trong thời gian hơn 3 tháng của khóa học, họ đã cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc với bà con ở đây.
Những lớp học đã mang lại hiệu quả tích cực, được người dân ủng hộ và có sự lan tỏa rất lớn trong đồng bào khu vực biên giới.
Triển khai các cái mô hình để mà giúp cho bà con nhân dân trên khu vực biên giới có được những cái điều kiện tốt nhất để học tập.
Để nắm bắt kiến thức, có thể kể như là phối hợp tốt với Sở Giáo dục và Phòng Giáo dục Đào tạo của huyện Sốp Cộp.
Mở được 8 lớp xóa mù cho 285 học viên.
Chủ yếu là học viên nữ.
Đến nay thì cái hoạt động này vẫn đang được duy trì hoạt động thường xuyên.
Tiếp tục phối hợp với các lực lượng vũ trang, đặc biệt là các đồn biên phòng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục mở các cái lớp xóa mù chữ ở các cái bản vùng cao.
Và tiếp tục phát huy cái vai trò của các thầy giáo quân hàm xanh để phối hợp với huyện trong cái công tác xóa mù chữ.
Hiện nay, chương trình giảng dạy của các lớp xóa mù tương đương kiến thức của học sinh từ lớp 1 đến lớp 3.
Khi kết thúc khóa học.
Học viên cơ bản biết đọc, biết viết để phục vụ cho cuộc sống hàng ngày.
Quý vị khán giả thân mến, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay của chúng tôi.
Tiếp nối chương trình, mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin quốc tế nổi bật có trong bản tin GMT +7.
Cùng với biên tập viên Thanh Quyên. Xin mời chị.
Vâng, xin cảm ơn chị Mỹ Linh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Có nhiều kệ hàng đã trống, nhất là ở khu vực đồ sinh hoạt và đồ cho Giáng sinh. Nhiều người cũng đã đổ xô đến đây mua vì tất cả cửa hàng khác đều đã đóng cửa rồi.
Vẫn còn nhiều người đang xếp hàng để mua đồ với hy vọng còn nhiều sản phẩm trên giá.
Thủ tướng Anh Boris Johnson ngay lập tức trấn an dân chúng và cho biết ông đã điện đàm với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Quốc gia đã tạm thời ngừng hoạt động đi lại với Anh để có phương án mở lại biên giới sớm nhất.
Trước đó, nhiều quan chức chính phủ Anh cũng đã phải lên tiếng kêu gọi người dân không hoảng loạn tích trữ lương thực.
Tôi muốn nhắn nhủ đến thế giới và đặc biệt là những đối tác của Anh rằng chúng tôi hiểu được sự lo lắng của các bạn.
Nhưng ngay sau khi ghi nhận sự xuất hiện của chủng virus mới, chúng tôi đã cung cấp thông tin cho Tổ chức Y tế Thế giới.
Và tiến hành những biện pháp nhằm nhanh chóng hạn chế sự lây lan của virus mới.
Trong khi đó, tâm lý hoang mang không chỉ ảnh hưởng đến những người dân Anh.
Mà còn cả những người dân châu Âu khác đến Anh để du lịch, học tập và làm việc.
Các quốc gia đang rất thận trọng trong diễn biến căng thẳng mới này.
Quả là một thời điểm khó khăn khi đúng vào dịp Giáng sinh, mọi người muốn đi lại nhiều.
Tôi phải trở lại Anh làm việc vào đầu tháng 1 và thực sự tôi không biết mình sẽ phải xoay sở thế nào nữa.
Tây Ban Nha đã hủy hết tất cả các chuyến bay tới Anh rồi.
Trước khi biến thể mới xuất hiện, châu Âu đã rất kỳ vọng sớm kiềm chế được đại dịch.
Khi nhiều nước sẽ bắt đầu tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 từ ngày 27 tháng 12 tới.
Giờ đây, bất chấp sự trấn an của lãnh đạo nhiều nước như Anh và Đức.
Rằng không có bằng chứng cho thấy vaccine kém hiệu quả cho virus biến thể.
Dư luận vẫn hoang mang đặt câu hỏi, bởi biến thể mới vừa xuất hiện thì chưa có đủ thời gian cần thiết.
Để nghiên cứu về hiệu quả phòng ngừa của vaccine.
Bản thân các chuyên gia cũng đã đưa ra các nhận định trái chiều.
và tỏ ra thận trọng khi đánh giá mức ảnh hưởng của biến thể mới này.
Kể cả nếu mức độ nghiêm trọng khi mắc virus biến thể không tăng so với chủng cũ.
Việc làm phẳng đường cong dịch bệnh sẽ rất khó có thể thực hiện được.
Khi dịch dễ lây truyền hơn tới 70%.
Vì vậy, điều cần thiết hơn lúc này là phải giãn cách xã hội càng nhiều càng tốt.
Các loại virus sẽ không ngừng biến đổi trong quá trình tiến hóa.
Nhưng theo các chuyên gia, virus SARS-CoV-2 đột biến thông qua thay đổi protein gai trên bề mặt.
Yếu tố giúp nó tránh được tác dụng của thuốc điều trị hay hệ miễn dịch.
Với những diễn biến mới nhất này, Tổ chức Y tế Thế giới khẳng định đang liên lạc chặt chẽ.
Với nhà chức trách Anh để cập nhật thông tin cho người dân.
Bất luận ra sao thì virus biến thể cũng đang đặt thêm thách thức cho EU.
Khi mà các nước châu Âu vẫn chưa thể khống chế được làn sóng dịch trong mùa đông này.